Việt Nam đã chuẩn bị gần như đầy đủ cơ sở hạ tầng và hành lang pháp lý để tiến lên 4G ở chuẩn cao nhất.
Dự kiến sẽ thay thế được 3G trong 2 đến 3 năm tới.
Kể từ đầu năm đến nay thì các nhà mạng đã đồng loạt thực hiện chuyển đổi SIM và triển khai các thiết bị 4G đi vào sử dụng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại Hồ Gươm, Hà Nội. Đây là một vài bức ảnh mà anh Long đưa lên mạng cá nhân của mình.
Để chia sẻ cho người thân cũng như bạn bè của mình mà chỉ mất khoảng vài giây bằng công nghệ 4G LTE.
Sau khi nhà mạng Mobifone nói là có đổi sim 4G.
Thì sau một thời gian rất ngắn thôi, có lẽ chỉ vài ngày thôi là tôi sang đổi ngay.
Và tôi dùng cho đến nay thì tôi thấy rất tuyệt vời.
Bằng công cụ đo phổ biến Speedtest trên máy tính cho thấy.
Tốc độ thực tế tải file dữ liệu là nhanh hơn rõ rệt so với sử dụng 3G.
Còn trên điện thoại thông minh, tốc độ down và up tương đương 105 megabit trên giây và 35 megabit trên giây.
Ngoài ra, các phần trải nghiệm video trên web, Facebook đều cho kết quả nhanh, độ trễ rất thấp, dễ dàng đến bất ngờ.
Tuy nhiên, một trải nghiệm khác trên các dòng điện thoại khác nhau cũng cho thấy.
Tùy từng thời điểm, từng khu vực khác nhau mà tốc độ truyền tải của mạng 4G cũng khác nhau.
Từ khi có 4G ra thì cũng nâng cấp lên 4G, nhưng so với.
3G thì cũng không thấy hơn là mấy.
Thì cũng là hy vọng là các nhà mạng là trong thời gian tới sẽ cải thiện 4G được tốt hơn.
Để cho người dân chúng tôi sử dụng đáp ứng đúng nhu cầu.
Với sự chuẩn bị về hạ tầng của các nhà mạng.
Thời gian sắp tới, dịch vụ 4G sẽ phủ sóng rộng rãi với tốc độ cao.
Để phù hợp với xu thế công nghệ thế giới và nhu cầu của người dùng.